Lại có thêm một trường hợp vượt chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Vụ việc xảy ra tại cửa ngõ ra vào tỉnh Cà Mau trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau vào trưa ngày hôm qua.
Đối tượng tên Hứa Như Đăng sinh năm 1979.
Vào trưa ngày 25 tháng 7, Đăng điều khiển xe chạy từ hướng Bạc Liêu về Cà Mau.
Khi phát hiện Đăng, lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra y tế.
Thế nhưng Đăng vẫn tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã sử dụng phương tiện để đuổi theo, chặn được người và phương tiện.
Trong lúc làm việc, Đăng đã hủ dọa là nghiện ma túy và đang bị nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phối hợp cùng với đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra y tế.
Và đưa Đăng đi cách ly tập trung 14 ngày.